Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là thời lượng dành cho bản tin 113 online cập nhật.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chỉ đạo khẩn trương điều tra truy tố các bị can trong vụ sát hại nữ sinh tại tỉnh Điện Biên.
Văn bản nêu rõ vụ án nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên bị hãm hiếp và giết hại tại tỉnh Điện Biên trong dịp Tết âm lịch vừa qua.
Là hết sức dã man, đặc biệt nghiêm trọng, gây phẫn nộ trong dư luận nhân dân.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Công an đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và cơ quan tòa án khẩn trương điều tra, truy tố và sớm đưa các đối tượng phạm tội ra xét xử.
Áp dụng hình phạt nghiêm khắc nhất theo quy định của pháp luật để trừng trị loại tội phạm dã man và đặc biệt nghiêm trọng này.
Liên quan đến vụ ẩu đả giữa một nhóm thanh niên 4 người với nhóm thanh niên 17 người xảy ra tại quảng trường Độc Lập, thành phố Hải Dương.
Vào tối ngày 19 tháng 2 khiến một nam thanh niên thiệt mạng.
Sau khi vào cuộc điều tra, công an thành phố Hải Dương đã xác định được nguyên nhân ban đầu và hung thủ của vụ án.
Nam thanh niên bị tử vong là Lưu Trung Kiên, sinh năm 1999 ở thành phố Hải Dương.
Hung thủ chính của vụ án được xác định là Lê Thành Long, sinh năm 2001 ở thành phố Hải Dương.
Trước đó vào sáng ngày 19 tháng 2, Long và Kiên xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook.
Đến 20 giờ cùng ngày, Long điện thoại hẹn Kiên gặp tại quán trà đá ở quảng trường Độc Lập.
Trước khi đi, Kiên đã rủ ba người bạn khác đi cùng.
Còn Long rủ nhóm bạn hơn 10 người đi cùng.
Khi gặp nhau tại quán trà đá, hai bên đã xảy ra xô xát.
Long đã rút dao mang sẵn theo người.
Đâm Kiên. Kiên dù được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Hiện công an thành phố Hải Dương đang tiếp tục điều tra làm rõ thêm các tình tiết và các đối tượng có liên quan.
Tòa nhân dân thành phố Cần Thơ vào ngày hôm qua đã đưa ra xét xử sơ thẩm đối với Nguyễn Minh Chuyển.
Nguyên giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Chi nhánh Tây Đô.
Nguyễn Minh Chuyển và các đồng phạm bị truy tố về hai tội vi phạm quy định cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến tháng 12 năm 2014.
Chuyển đã trực tiếp chỉ đạo cho thuộc cấp là Trần Anh Huy, nguyên trưởng phòng khách hàng.
Và Nguyễn Hữu Nghĩa lập 56 hợp đồng tín dụng cho 41 doanh nghiệp không đủ điều kiện vay.
Theo hạn mức thuộc 6 nhóm khách hàng mà không tổ chức họp hội đồng tín dụng cơ sở.
Theo quy định của ngân hàng.
Với số tiền giải ngân hơn 2.476 tỷ đồng.
Việc trên đã gây thiệt hại cho Vietcombank Tây Đô hơn 1.800 tỷ đồng.
Đến nay không có khả năng thu hồi và tạo điều kiện cho chủ các nhóm doanh nghiệp trên.
Lừa đảo chiếm đoạt của Vietcombank Tây Đô với tổng số tiền hơn 1.000 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong nhiều ngày.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội Facebook và Zalo.
Đối tượng là Phùng Xuân Hòa, chú tỉnh Vĩnh Phúc, đang bị lực lượng công an tỉnh Sơn La bắt giữ.
Quá trình điều tra ban đầu xác định với thủ đoạn giả tên người khác, lập nhiều tài khoản trên mạng xã hội.
Với tên người khác để giao bán hàng điện thoại.
Sau khi bị hại đặt mua hàng, chuyển tiền thì đối tượng cắt liên lạc.
Thay đổi mật khẩu mạng để tiếp tục lừa người khác.
Tại cơ quan công an, Hòa khai nhận đã thực hiện chót lọt 12 vụ lừa đảo tại 12 tỉnh thành.
Chiếm đoạt tổng số tiền 272 triệu đồng.
Sau một thời gian tích cực truy xét các vụ án cướp giật tài sản của người đi đường.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đến nay, công an tp Huế đã làm rõ và bắt giữ được hai đối tượng.
Phản ánh của nhóm phóng viên.
Khoảng 13 h ngày 10 tháng 2 năm 2019, chị Đặng Thị Mỹ Lan.
Trú tại huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, điều khiển xe mô tô và mang túi xách trên người.
Khi đến ngã ba đường Phan Bội Châu và Ngự Bình thuộc phường Trường An, thành phố Huế.
Thì bị hai nam thanh niên đi xe mô tô từ phía sau vượt lên áp sát cướp giật túi sách.
Bên trong có 1.200.000 đồng và một điện thoại.
Trong lúc vụ án đang được điều tra thì vào khoảng 19 giờ cùng ngày trên địa bàn.
Tiếp tục xảy ra một vụ cướp giật tài sản khác với phương thức thủ đoạn tương tự.
Anh Phan Đình Mau, chú phường Phú Hiệp trình báo với công an.
Vào thời điểm trên, anh chở vợ đang ôm một túi sách để trước bụng từ chợ Đông Ba về nhà.
Khi đến phường Phú Hiệp thì bị hai nam thanh niên áp sát giật túi xách.
Bên trong có khoảng 240 triệu đồng và một số dây chuyền, nhẫn, bông tai vàng.
Tổng trị giá là hai cây.
Sau một thời gian tích cực truy xét, đến sáng ngày 19 tháng 2.
Công an tp Huế đã làm rõ và bắt giữ Võ Quốc Huy và Nguyễn Minh Nhật.
Cùng chú phường Kim Long, thành phố Huế.

Đối tượng chia nhau tiêu xài. Huy và Nhật đã mua hai.

Đối tượng này gây án không những bị cướp tài.
sau một thời gian tích cực truy xét đến sáng ngày mười chín tháng hai công an thành phố huế đã làm rõ và bắt giữ võ quốc huy và nguyễn minh nhật cùng chú phường kim long thành phố huế
Mươi tháng 1 tại chốt giao thông Nguyễn Hoàng Lê Đình Lý, lực lượng 911 tiến hành dừng và kiểm tra.
sau một thời gian tích cực truy xét đến sáng ngày mười chín tháng hai công an thành phố huế đã làm rõ và bắt giữ võ quốc huy và nguyễn minh nhật cùng chú phường kim long thành phố huế
Đối tượng hầu hết là người dân tại xã Chi Hải.
tôi nạp sạc vào huy nhật tôi sạch đồ lên chạy nhanh tôi tuyển đường về nga tư lâm huy lục vào huy sẽ đưa tôi không bán tiền
còn lại huy dự hiệp huy gọi đưa vào mà tôi không lấy

đối với số vàng cướp giật được các đối tượng mang đi bán cho tặng người thân quen

khám xét nơi ở của các đối tượng bước đầu cơ quan công an thu giữ một số vàng hai xe máy hai điện thoại liên quan đến tăng vật của vụ án
Cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.